Như vậy, bản tuyên ngôn về y tế quốc dân đã có sự thay đổi cơ bản.
Quyền bảo vệ sức khỏe người dân được đặt cao hơn quyền sáng chế.
Tháng 12 năm 2005, Tổ chức Thương mại Thế giới đã chấp thuận biến hiệu lực của thỏa thuận 2003 trở thành vĩnh viễn.
Sự kiện này là một thắng lợi lớn đối với các nước kém phát triển và đang phát triển.
Nhưng với những quốc gia phát minh ra các biệt dược gốc lại là một quyết định khó khăn.
Bởi họ phải cân nhắc và trung hòa hai yếu tố vốn xung đột nhau.
Nhân đạo và lợi nhuận thương mại.
Sau 15 năm kể từ khi chính sách cung cấp thuốc giá rẻ cho các nước nghèo ra đời.
Thực tế cho thấy dường như xung đột giữa pháp lý và nhân đạo ngày càng gay gắt hơn trước.
Xung đột nhân đạo và pháp lý rất rõ ràng đối với thị trường thuốc điều trị HIV/AIDS tại châu Phi.
Nhờ thỏa thuận năm hai nghìn.
Về thuốc giá rẻ cho các nước nghèo.
Châu Phi đã kịp thời triển khai chiến dịch phát hiện và điều trị sớm.
Cho những phụ nữ có thai bị nhiễm HIV.
Ngăn ngừa sự lây truyền HIV từ mẹ sang con.
Giúp các ca nhiễm mới ở trẻ em châu Phi giảm mạnh.
Từ 300.000 trẻ em năm 2010 xuống còn 160.000 trường hợp vào năm hai nghìn mười.
Các loại thuốc sao chép công thức giá rẻ.
Cũng giúp những quốc gia này tăng cường kiểm soát, phòng ngừa.
Và ngăn chặn các căn bệnh khác gây nguy hiểm cho cộng đồng.
Như sốt rét, ung thư, lao phổi, Ebola, cúm gia cầm.
Việc được hưởng chính sách mua thuốc với giá thấp nhất.
Đã biến nhiều quốc gia ở châu Phi trở thành thị trường nóng về buôn lậu dược phẩm.
Những kẻ trục lợi đã tìm cách thu mua thuốc tại đây.
Rồi quay ngược lại bán chúng với giá cao ở các thị trường khác.
Vậy là người cần thuốc vẫn thiếu thuốc.
Trong khi nạn buôn lậu dược phẩm gia tăng.
Khiến các công ty dược phẩm thiệt hại hàng chục tỷ đô la mỗi năm.
Chúng ta hãy làm một phép so sánh.
Chi phí điều trị thuốc mỗi năm cho một ca nhiễm HIV/AIDS tại Mỹ.
Vào khoảng từ 10.000 đến 15.000 đô la.
Trong khi đó, thuốc sao chép công thức tương tự bán tại một số nước châu Phi.
Có thể được đề nghị với mức giá chỉ vào khoảng 350 đô la.
Để tìm một loại thuốc chữa bệnh mới.
Các công ty dược phẩm thường phải đầu tư chi phí rất lớn.
Cho công việc nghiên cứu, thử nghiệm lâm sàng.
Với mức trung bình khoảng từ 10 năm.
Và tiêu tốn khoảng 1,5.
Tỷ đô la cho mỗi loại thuốc mới, gọi là thuốc gốc.
Khi được phép tung ra thị trường.
Thuốc gốc không những có giá thành rất cao.
Mà còn được bảo hộ bản quyền khoảng từ 15 đến 20 năm.
Cho phép các doanh nghiệp có thời gian thu lại nguồn vốn đầu tư.
Các loại thuốc sao chép công thức giá rẻ.
Chẳng hạn như thuốc điều trị hivs.
Khiến cho các loại thuốc dòng 1 giảm khoảng 90.
Theo quy định, chỉ khi bằng phát minh và cơ chế độc quyền hết hạn.
các công ty khác mới được phát minh
Mới được quyền sao chép công thức của thuốc gốc.
Để cho ra đời một loại thuốc có tính năng tương đương.
Gọi là thuốc generic.
Đây là dòng thuốc chủ yếu đang lưu hành trên thị trường.
Và được sử dụng phổ biến bởi nguồn cung dồi dào.
Và giá thành rẻ hơn nhiều lần so với thuốc gốc.
Trong khi hiệu quả phải đạt được yêu cầu tương đương.
Như vậy, rõ ràng là đối với các hãng dược phẩm.
Việc bán thuốc brand name hay thuốc gốc với giá cao.
Hấp dẫn hơn nhiều so với việc cung cấp thuốc sao chép giá rẻ.
nhưng đó mới chỉ là một lý do
Một phần thiệt hại có thể đo đếm được.
Các biện pháp nới lỏng giá thuốc dành cho những nước nghèo.
Cũng tạo cơ hội cho vấn nạn thuốc giả hoành hành tại các nước này.
Theo Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ.
1/10 số thuốc tân dược được bán ra trên thế giới là hàng giả.
Trong đó châu Phi là nơi các mạng lưới tội phạm hoành hành nhiều nhất.
Tùy theo từng quốc gia, khoảng từ 30 đến 70% số lượng thuốc.
Bán ra trên lục địa đen là thuốc giả.
Thuốc giả cũng lấy đi sinh mạng của khoảng 100.000 người.
Tại châu Phi mỗi năm.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới ước tính hoạt động buôn bán thuốc giả.
Chiếm 10% tổng doanh thu của ngành dược toàn thế giới.
Tương đương hàng chục tỷ đô la một năm.
Và con số này gần như tăng gấp 3 trong vòng 5 năm qua.
Nhưng trong cái khó ló cái khôn.
Thay vì phụ thuộc vào nguồn thuốc đặc hiệu của các hãng dược phẩm quốc tế lớn.
Một số quốc gia đã tìm cách tự bào chế thuốc giá rẻ.
Trong đó, Ấn Độ, Brazil và Thái Lan là những ví dụ tiêu biểu.
Vào thời điểm cách đây 15 năm.
Ấn Độ, Thái Lan, Brazil đều là những quốc gia phải đối mặt với đại dịch AIDS nghiêm trọng.
Thuốc điều trị khan hiếm.
Các nước này đã tự bào chế thành công thuốc sao chép công thức.
Cho dù bị nằm trong danh sách đen của các cường quốc dược phẩm khác.
Hay bị kiện lên Tổ chức Thương mại Thế giới.
Và thực tế cho thấy nhờ nguồn thuốc giá rẻ này.
Mà Brazil đã có thể chữa miễn phí cho gần 100.000 người.
Và so với năm 1996 đã giảm một nửa.
Tỷ lệ số người nhiễm HIV.
Chết vì AIDS, giảm 80% số bệnh nhân AIDS lệ thuộc vào bệnh viện.
Riêng Nam Phi có hơn 5 triệu bệnh nhân AIDS.
Trên tổng số khoảng 48 triệu dân.
Cũng đã dành một ngân sách hơn một nửa tỷ đô la.
Trong năm 2008 để mua thuốc của Ấn Độ.
Để phân phát cho các bệnh viện.
Hiện Ấn Độ cung cấp 70% thuốc điều trị HIV/AIDS.
Đáp ứng nhu cầu đặt hàng của UNICEF.
Quỹ toàn cầu và quỹ Clinton dành cho các nước đang phát triển.
Và 75 80% thuốc chữa bệnh.
Được Hiệp hội Phân phối Thuốc Quốc tế cung cấp.
Cho các nước đang phát triển được sản xuất ở Ấn Độ.
Điều này đã đưa Ấn Độ trở thành kho thuốc chữa bệnh giá rẻ của thế giới.
Các hãng dược phẩm của Ấn Độ đã sản xuất thuốc chữa HIV/AIDS.
Có thể điều trị người nhiễm HIV AIDS.
Với chi phí 300 đô la Mỹ một năm một bệnh nhân.
Rẻ hơn rất nhiều so với chi phí 10.000 đô la Mỹ một năm một bệnh nhân.
Của các công ty dược phẩm lớn phương Tây.
Với những dược phẩm gốc đắt giá. Collaborate and have.
Chúng tôi đặt mục tiêu.
Giảm chi phí này xuống chỉ còn 80 đô la Mỹ.
Như vậy, nếu bỏ qua những rào cản lớn.
Như cơ chế phân phối hay nạn thuốc giả.
Chính sách thuốc giá rẻ cho các nước đang phát triển.
Đã và đang chứng tỏ là một quyết định đúng đắn.
Là biện pháp có tính chất bước ngoặt.
Trong việc hỗ trợ các nước này đối phó với đại dịch HIV/AIDS.
Và các cuộc khủng hoảng sức khỏe cộng đồng khác.
Về dài hạn, các quốc gia cũng cần phải xây dựng chiến lược.
Phát triển ngành dược phẩm vững mạnh của riêng mình.